Kính chào quý vị và các bạn. Bây giờ là bản tin thời sự 120 giây lúc 14 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin đến từ Sơn La. Bốn đối tượng trong đường dây mua bán ma túy lớn đã bị lực lượng chức năng bắt giữ tại bản Trường Ve, xã Trường Sơn, huyện Mộc.
Châu, tỉnh Sơn La. Các đối tượng bị bắt gồm Cứ A Sang, Cứ A Dế, Cứ A Trá, cùng trú tại bảng Phiêng Cành, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La và Tráng Thị Mo, trú tại tiểu khu Pa Khen 2, thị trấn Nông Trường Mộc Châu, Sơn La.
Tang vật thu giữ gồm 20 bánh heroin, 6 điện thoại di động, 2 xe máy và nhiều vật chứng liên quan khác. Vụ việc đang tiếp tục được cơ quan chức năng điều tra.
Tại Hải Dương, lực lượng công an cũng vừa khởi tố đối tượng Vũ Mạnh Tuấn, trú tại 11 Tô Hiệu, phường Quang Trung, thành phố Hải Dương.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Vũ Mạnh Tuấn đã bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang cất giấu ma túy tại khu vực trước cửa nhà số 155 Chi Lăng, phường Nguyễn Trãi, thành phố Hải Dương.
Khám xét trong người Tuấn, cơ quan công an thu được một gói ma túy. Được biết Tuấn là đối tượng nghiện ma túy và đã có một tiền án về tội giết người.
Công an thành phố Đà Lạt đang tiến hành hoàn thiện hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố 3 đối tượng Hoàng Anh Duy, Đặng Thị Huệ và Trần Thị Hiếu về tội trộm cắp tài sản.
Tối ngày 17 tháng 6, các đối tượng đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của một người phụ nữ ở khu vực chợ đêm, gồm 4 triệu đồng tiền mặt, một nhẫn vàng, một lắc vàng và chia nhau tiêu xài, cùng chia đều.
Tối ngày 19 tháng 6, với thủ đoạn tương tự, các đối tượng cũng đã trộm túi xách của một người phụ nữ, trong đó có tiền và điện thoại thì bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận đã thực hiện 3 vụ móc túi khác trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Chiều ngày hôm qua 21 tháng 6, tổ tuần tra kiểm soát thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt được một đối tượng trộm cắp xe máy.
Cụ thể, trong lúc tuần tra, các chiến sĩ cảnh sát nhận được tin báo của người dân bị mất chiếc xe máy biển kiểm soát 48B1 04962 tại khu vực thị trấn Kiến Đức, huyện Đắk R'lấp nên đã tổ chức vây bắt.
Khi phát hiện một đối tượng khả nghi, các chiến sĩ đã yêu cầu dừng xe nhưng đối tượng bỏ chạy nên đã triển khai bắt giữ, thu giữ một xe máy và một vam phá khóa.
Đối tượng khai tên Nguyễn Bá Thức, trú tại thôn 7, xã Long Hà, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước. Đối tượng trộm cắp xe máy đem đi bán lấy tiền mua ma túy để sử dụng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tối ngày hôm qua, một người đàn ông đi trên xe gắn máy trên đường Nguyễn Thị Thập, phường Tân Phú, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã bị một xe container đâm phải dẫn đến tử vong.
Thời điểm trên, người đàn ông tên Vũ, 37 tuổi, quê Bình Thuận, đi xe máy chở theo một thanh niên đã va chạm với xe container biển kiểm soát 51C 06404 kéo theo rơ móc.
Cú va chạm mạnh khiến thanh niên ngồi phía sau văng vào lề đường, may mắn thoát chết. Anh Vũ bị container cán tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng chức năng quận 7 đã có mặt khám nghiệm hiện trường và đưa các phương tiện về trụ sở để phục vụ công tác điều tra, đồng thời làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn.
Đội cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý một cơ sở mua bán thịt không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm theo quy định.
Tại nhà của ông Phạm Văn Duy ở 116 Nguyễn Tri Phương, phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, lực lượng công an đã phát hiện có 189 kg các loại thịt heo, thịt nhím, thịt bò và thịt đà điểu không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra cho thấy số thịt này đều dương tính với chất hàn the và phóc môn, là những chất cấm sử dụng trong bảo quản và chế biến thực phẩm.
Ngoài ra, cơ sở này cũng vi phạm về điều kiện kinh doanh thực phẩm, không in ngày sản xuất và hạn sử dụng trên bao bì.
Cơ quan chức năng đã phạt hành chính cơ sở này 8,4 triệu đồng và tịch thu 189 kg thịt tang vật đưa đi tiêu hủy. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự 120 giây lúc 14 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.